Giá thịt lợn hơi miền Bắc tiếp tục là nơi dẫn đầu về giá trên phạm vi cả nước.
Hiện đang giao động quanh ngưỡng 90.000 đồng một kg lợn hơi.
Cụ thể, giá cao nhất ghi nhận tại tỉnh Thái Bình với 91.000 đồng một kg.
Giá lợn hơi các tỉnh tại miền Bắc giao động trong khoảng 89.000 đến 92.000 đồng một kg.
Giá lợn hơi tại miền Trung, Tây Nguyên điều chỉnh quanh ngưỡng 85.000 đồng một kg.
Thấp nhất là tại tỉnh Đắk Lắk 84.000 đồng một kg.
Trong khi đó, Thừa Thiên Huế tăng nhẹ 1.000 đồng một kg, đạt ngưỡng 85.000 đồng một kg.
Giá lợn hơi tại miền Nam điều chỉnh giảm nhẹ.
Thị trường lợn hơi miền Nam ghi nhận mức giảm từ 1.000 đến 3.000 đồng một kg ở một vài địa phương.
Giá lợn hơi thấp nhất ghi nhận tại Đồng Tháp và An Giang quanh mức 85 86 đồng một kg.
Còn cao nhất tại tỉnh Kiên Giang khi giá lợn hơi giao dịch quanh mức 90.000 đồng một kg.